Tham quan cơ sở dạy và học, gặp gỡ các bạn sinh viên khởi nghiệp trẻ, phát biểu với lãnh đạo, giảng viên và sinh viên Đại học Quản lý Singapore, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ ấn tượng về vườn ươm khởi nghiệp tại đây, nơi đã ươm mầm cho hơn 170 doanh nghiệp trưởng thành, trở thành những doanh nghiệp mạnh, có danh tiếng tại Singapore và khu vực.
Thủ tướng đề nghị Đại học Quản lý Singapore thiết lập chương trình trao đổi sinh viên Việt Nam tham gia thực tập tại các nhóm khởi nghiệp trong các doanh nghiệp nhỏ và vừa của Singapore và ngược lại. Thủ tướng mong muốn trong quá trình học tập rèn luyện, các em sẽ tiếp thu được kỹ năng quản lý tiên tiến nhất, được làm quen và phát triển khả năng trong môi trường sáng tạo nhất.